Cuối giờ chiều ngày 23 tháng 7, Thủ tướng Lào Thông Luân Sisulit và Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Dathutu đã đến thăm và kiểm tra tiến độ thi công tại công trường xây dựng tòa nhà Quốc hội Lào.
Đây là công trình biểu tượng cho quan hệ Việt Lào và là quà tặng của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam dành cho Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào.
Nằm tại trung tâm thủ đô Viêng Chăn, sau 2 năm xây dựng, công trình có trị giá hơn 100 triệu đô la Mỹ này hiện đang bước vào giai đoạn hoàn thiện.
Báo cáo Thủ tướng Thông Lun Sinsulit về tình hình thi công công trình, Thiếu tướng Nguyễn Quốc Dũng, Tư lệnh Binh đoàn 11 khẳng định.
Toàn binh đoàn 11 quán triệt nhiệm vụ chính trị, quyết tâm triển khai thi công bằng tất cả tâm huyết, không vì lợi nhuận, bởi đây là công trình tình nghĩa thủy chung trong sáng Việt Lào anh em.
Thời gian tới, binh đoàn 11 tiếp tục triển khai lắp các hạng mục, phấn đấu đến tháng 1 năm 2021 cơ bản xong công trình.
Thủ tướng Lào Thông Lun Sinsulit khẳng định, nhà Quốc hội Lào là món quà từ tận đáy lòng, đầy tình nghĩa, quý báu mà Việt Nam dành tặng.
Các thế hệ con cháu người Lào sẽ không bao giờ quên. Công trình sẽ là di sản thừa kế của mối quan hệ đặc biệt Lào Việt Nam cho các thế hệ mai sau.
Nhà Quốc hội Lào mới có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, là một trong những biểu tượng của mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.